Đã giảm do người tiêu dùng ở nhà để tuân thủ quy định phong tỏa của nhà chức trách.
Nhiều nhà kinh doanh sản phẩm may mặc đã hủy các đơn hàng cũ và ngưng cả đơn hàng mới.
do người tiêu dùng ở nhà chức trách nhiều nhà kinh doanh sản phẩm may mặc đã hủy các đơn hàng cũ và ngưng cả đơn hàng mới
do người tiêu dùng ở nhà chức trách nhiều nhà kinh doanh sản phẩm may mặc đã hủy các đơn hàng cũ và ngưng cả đơn hàng mới
Từ vụ thị trường châu Âu, châu Mỹ, Bộ Công Thương cho biết nhiều quốc gia tại châu Âu, châu Mỹ đang có nhu cầu nhập hàng trăm triệu khẩu trang, thiết bị phòng chống dịch để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 đang phức tạp.
Như thị trường Mỹ thì hiện có nhu cầu nhập khoảng 500 triệu khẩu trang N95, 200 triệu khẩu trang các loại, 1.000 máy trợ thở, 1 tỷ găng tay, 100 triệu bộ áo choàng y tế, 50 triệu bộ áo bảo hộ phòng dịch.
Các thị trường khác như Tây Ban Nha, Kazakhstan, Canada, Nga cũng cần nhập khẩu các sản phẩm khẩu trang và trang thiết bị bảo hộ y tế.
Nắm bắt tình hình, nhiều doanh nghiệp dệt may Việt Nam đã tìm cách gỡ khó bằng việc chuyển hướng, nhập trang thiết bị máy móc để sản xuất khẩu trang xuất khẩu.
Bản thân công ty tôi thì đã nhập một cái vải gọi là vải nano kháng khuẩn.
Cái vải này thì nó làm cái sản phẩm độc quyền là của Đài Loan, nó xuất phát từ cái cây sồi.
Và bản thân cái sợi vải này là cái sợi vải là đã chống khuẩn.
Vì giá độ như thế cho nên là tôi mới nghĩ rằng là thôi, bây giờ thì mình sản xuất cái vải này là ra cái áo sơ mi mà chúng tôi đang bán thị trường thì có lãi hơn.
Thế nhưng thôi lúc này thì mình cũng phải hy sinh cái phần lợi nhuận đó để sản xuất ra cái khẩu trang.
Với cái tác động của dịch Covid-19 thì các doanh nghiệp cũng đã có rất nhiều khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là những cái xuất khẩu.
Những cái mặt hàng về hàng may mặc thời trang.
Tuy nhiên thì nó cũng có một cái cơ hội phát sinh ra, đó là cái việc mà các cái nước trên thế giới người ta có nhu cầu rất lớn về xuất khẩu, nhập khẩu cái khẩu trang.
Kể cả khẩu trang vải kháng khuẩn cũng như là khẩu trang y tế.
May 10, doanh nghiệp dệt may hàng đầu Việt Nam cho biết.
Đối tác lớn từ Mỹ đang đặt hàng công ty này.
Triệu chiếc khẩu trang.
Khẩu trang y tế là ngành hàng mới với May 10.
Nhưng đã có đối tác đặt mua 400 triệu chiếc.
Hợp đồng được ký trong một năm.
Dự kiến giao hàng trong tháng 7 năm 2020 với trị giá là 52 triệu đô la Mỹ.
Một đối tác khác tại Đức cũng đặt thêm 6 triệu khẩu trang y tế.
Tổng các lô hàng này có thể mang lại 30% doanh thu cho công ty trong năm 2015.
Vietnam Airlines rồi các đơn vị yêu cầu May 10 là.
Bây giờ ông không muốn làm thì ông cũng phải sản xuất khẩu trang.
và lúc đầu là may mười từ châu âu
Chối thẳng thừng vì lúc đó là vẫn có đơn hàng xuất khẩu.
Cái thứ hai là may khẩu trang nó không hiệu quả.
Vì chúng tôi mua cả cái máy vài chục nghìn đô để sản xuất vét tông.
Bây giờ cho đi may khẩu trang thì đúng là không hiệu quả.
tuy nhiên thì đến bây giờ nó không hiệu quả
Cũng phải làm vì không có việc làm.
Chúng tôi đã sản xuất khoảng gần 2 triệu chiếc khẩu trang cho ông Dệt Kim Đông Xuân.
Sản xuất khẩu trang có thể là giải pháp tình thế giúp doanh nghiệp giảm thua lỗ.
Tạo công ăn việc làm cho người lao động.
Tuy đây là cơ hội lớn nhưng cũng đã xuất hiện không ít thách thức.
Khi gần đây đã có một số doanh nghiệp sau khi xuất khẩu bị trả về do không đạt được tiêu chuẩn.
Đây là dây chuyền sản xuất khẩu trang y tế.
Sản phẩm làm ra có giá từ 3 đến 400 đồng một chiếc.
Máy móc thô sơ, không có quy chuẩn cụ thể.
Chỉ cần tìm.
Kiếm từ khóa mua bán máy sản xuất khẩu trang y tế.
Kháng khuẩn trên internet sẽ có hàng trăm nghìn kết quả.
Vô vàn mẫu mã, vô vàn xuất xứ.
Và mức giá thì cũng vô cùng đa dạng.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 khiến nhu cầu khẩu trang trên thế giới trở nên vô cùng khan hiếm.
Không chỉ có doanh nghiệp dệt may.
Rất nhiều các doanh nghiệp chưa từng sản xuất trang thiết bị y tế cũng chuyển hướng sang sản xuất khẩu trang.
Theo Bộ Công Thương, do việc ồ ạt sản xuất khẩu trang.
Hiện năng lực sản xuất của các doanh nghiệp trong nước đã lên tới 11 triệu sản phẩm khẩu trang một ngày.
Tuy nhiên, số khẩu trang đó có đảm bảo chất lượng và đáp ứng yêu cầu xuất khẩu hay không?
Thì lại là câu chuyện khác.
Về mặt hàng khẩu trang.
Ít nhất chúng ta cũng đã có 3 cái tiêu chuẩn mà Bộ Y tế cũng đã xây dựng và ban hành.
Tuy nhiên thì khi mà nhập khẩu vào các thị trường.
Thì mỗi thị trường lại có một cái tiêu chuẩn riêng.
Do vậy trong nhiều trường hợp.
Thì quy định của các thị trường nhập khẩu thì phức tạp hơn hoặc là yêu cầu cao hơn.
Với tiêu chuẩn Việt Nam. Thì chính vì vậy thì khi mà đáp ứng được tiêu chuẩn Việt Nam.
Cũng chưa có phải có nghĩa là chúng ta có thể là đáp ứng được tiêu chuẩn của các nước.
Những doanh nghiệp mới mà tham gia vào xuất khẩu khẩu trang.
Thì có thể họ chưa nắm vững được những cái yêu cầu của cái thị trường đó.
Cho nên đây là cái vấn đề mà các doanh nghiệp hết sức lưu ý.
Theo thống kê của Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Khoảng 15% doanh nghiệp dệt may thuộc tốp đầu.
Đã nhập dây chuyền sản xuất khẩu trang và tự đi tìm nguồn ra xuất khẩu.
Các doanh nghiệp nhỏ hoặc gia công cũng tranh thủ khai thác thị trường này.
Để duy trì sản xuất, giữ chân nhân công.
Họ cũng đang có xu hướng liên kết để tìm đầu ra cho sản phẩm.
Hiện khẩu trang y tế Việt Nam đang sản xuất theo tiêu chuẩn quốc gia.
TCVN 8389 1 2 2010 do Bộ Y tế cấp.
Tuy nhiên, để xuất sang thị trường Hoa Kỳ lại phải tiêu chuẩn FDA.
Hay tiêu chuẩn CE của thị trường châu Âu với ít nhất là 29 tiêu chí khắt khe.
Đây là một trong các nút thắt.
Khiến nhiều doanh nghiệp khẩu trang mất đi cơ hội xuất khẩu. Trong thực tế thì việc tuân thủ các cái tiêu chuẩn của CE hay là FDA là một câu chuyện cực kỳ khó khăn.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp mà chúng ta lần đầu đăng ký trong cái lĩnh vực này. Và trong cái bối cảnh mà dịch bệnh như thế này thì cái việc đăng ký lại đòi hỏi là phải làm trong thời gian rất là ngắn. Thì khi đó doanh
Rất khó khăn trong cái việc áp dụng các cái tiêu chuẩn. Về lâu dài thì các cái tiêu chuẩn này cũng sẽ được áp dụng một cách nó chặt chẽ và sát sao. Thì do vậy các doanh nghiệp của chúng ta phải có cái sự quan tâm ngay từ bây giờ.
Để đáp ứng được những các cái tiêu chuẩn, đáp ứng được những cái yêu cầu của cái quy trình đánh giá sự phù hợp.
Và qua đó được cấp những cái giấy chứng nhận, chứng chỉ của CE hoặc là của FDA.
Thì như vậy các doanh nghiệp của chúng ta mới có thể tiến vào những cái thị trường này một cách bền vững.
Và không phải chỉ để qua cái mùa dịch này mà có thể về lâu dài.
Cũng có thể coi đây là một cái mặt hàng để các doanh nghiệp của chúng ta có thể tiếp tục xuất khẩu vào thị trường các nước.
Trong bối cảnh dịch bệnh còn nhiều diễn biến phức tạp, để giảm bớt những tác động xấu từ các thị trường lớn.
Thì việc linh hoạt trong các phương án sản xuất kinh doanh là giải pháp và hướng đi hiệu quả nhất.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để đáp ứng tiêu chuẩn xuất khẩu với mặt hàng y tế như khẩu trang.
Doanh nghiệp buộc phải tuân thủ yêu cầu tiêu chuẩn chất lượng theo đơn đặt hàng của nhà nhập khẩu.
Hoặc theo yêu cầu của các cơ quan hải quan.
Các doanh nghiệp sản xuất khẩu trang cần phải tìm hiểu kỹ thông tin về thị trường.
Yêu cầu chứng chỉ của đối tác nhập khẩu và đồng thời các cơ quan ban ngành cũng phải sớm có bộ tiêu chí phù hợp.
Trong sản xuất khẩu trang y tế xuất khẩu cho từng vùng lãnh thổ và từng quốc gia.
Dù muốn hay không, ngành dệt may đang đứng trước một thời kỳ mới.
Thay đổi nhiều so với trước khi có dịch bệnh covid mười chín.
Để duy trì và phát triển, đòi hỏi ngành dệt may phải cải cách mạnh mẽ.
Sự đồng lòng nhất trí cao hơn, quyết tâm phát triển lớn hơn.
Hỗ trợ lớn hơn từ chính phủ về chính sách và cả hành lang pháp lý.